Trong khuôn khổ chuyến thăm Ả Rập Xê Út để dự hội nghị thượng đỉnh Trung Quốc Ả Rập.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có các cuộc gặp song phương với một loạt lãnh đạo các nước Ả Rập.
Nhằm thúc đẩy quan hệ với các đối tác trong khu vực.
Tại cuộc gặp Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi, ông Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Hai nước có chung tầm nhìn và lợi ích.
Hai bên cũng cam kết thúc đẩy hợp tác song phương, tăng cường hợp tác thương mại, đầu tư.
Cùng nhiều vấn đề trong khu vực và trên thế giới.
Cũng tại thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út, Chủ tịch Trung Quốc có cuộc gặp với người đứng đầu.
Hội đồng Chủ quyền Sudan Abdel Fattah al-Burhan, trong đó nhấn mạnh sẵn sàng hợp tác.
Để củng cố tình đoàn kết và lợi ích cốt lõi của nhau.
Trong khi đó, tại cuộc gặp với Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas, nhà lãnh đạo Trung Quốc khẳng định.
Ủng hộ mạnh mẽ sự nghiệp chính nghĩa của người Palestine nhằm khôi phục các quyền hợp pháp.
Và lợi ích dân tộc. Hai bên cũng trao đổi việc tăng cường hợp tác song phương trên nhiều lĩnh vực.